Vị huyện Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh, nằm trong khu vực đảo Hà Nam. Phần lớn người dân xã Liên Vị sinh sống bằng nghề nuôi trồng, khai thác, đánh bắt thủy sản.
Có một điều đặc biệt ở địa phương này là số lao động nữ chỉ chiếm 30% tổng dân số.
Vì vậy, tại xã Liên Vị đang xảy ra tình trạng nhiều thanh niên đến tuổi kết hôn.
Thậm chí là quá tuổi kết hôn vẫn chưa thể tìm được một nửa của mình.
Nỗi lo thường trực của các đấng sinh thành nơi đây là làm cách nào để tìm vợ.
Nhưng vẫn chưa kết hôn, không có công việc ổn định.
Thi thoảng anh đi đánh bắt thủy sản gần nhà theo thời vụ.
Nhưng thời gian gần đây cũng khó khăn, ít việc.
Vì thế anh chỉ loanh quanh ở nhà làm các công việc nhà phụ mẹ.
Nói chung là đi Hàn Quốc.

Bà Soãn, mẹ anh Quyết luôn trong tình trạng thấp thỏm lo lắng.
Vì có 4 người con trai, nhưng có đến 2 người con vẫn chưa lập gia đình.
Nhà cửa đã lo đủ cho các con, nhưng đến giờ các con bà vẫn lẻ bóng một mình.
Theo bà, nguyên nhân chính là do nữ giới trong làng đi lấy chồng nước ngoài và địa phương khác nhiều.
Khiến thanh niên trong thôn gặp khó khăn hơn trong việc kết hôn.
Thách thức này sẽ càng gia tăng trong bối cảnh mất cân bằng giới tính khi sinh ở Việt Nam.